Việt Nam đang triển khai nhiều chương trình thúc đẩy chuyển đổi xanh, xây dựng lộ trình quy định để đưa mô hình kinh tế xanh vào thực tiễn.
Trong đó có chính sách nổi bật là quy định về trách nhiệm của nhà sản xuất EPR.
Trách nhiệm mở rộng của nhà sản xuất đã được áp dụng ở nhiều nước trên thế giới để kiểm soát chất thải thải ra môi trường.
Và Việt Nam là nước đầu tiên ở Đông Nam Á thực thi yêu cầu này.
EPR khuyến khích việc quản lý vật liệu theo phương thức tuần hoàn.
Trong đó các sản phẩm, bao bì thải bỏ được thu hồi, tái chế, tái sử dụng để tạo ra các sản phẩm mới thay vì được đưa đến các bãi chôn lấp.
Chế được hơn 3.000 tấn bao bì các loại, năm 2023 thì được gần 14.000 tấn và năm nay, năm 2024 với cái việc thực thi EPR thì cho đến hiện tại dự kiến là chúng tôi sẽ thu gom và tái chế hơn 70.000 tấn bao bì các loại. Khi mà EPR trở thành một cái gì giống như thói quen và trở thành một cái đầu vào của doanh nghiệp thì doanh nghiệp tôi nghĩ là họ sẽ quen.
Mới áp dụng thì chắc chắn sẽ có những cái tăng về chi phí, tăng về đầu tư.
Nhưng mà khi mà áp dụng được tốt thì tôi nghĩ đây là cái vấn đề tốt cho xã hội, đặc biệt là cho môi trường.
Tại Việt Nam, từ ngày 1 tháng 1 năm 2024, các nhà sản xuất nhập khẩu sản phẩm dầu nhớt, pin.
Ắc quy, xăm lốp và các loại bao bì thương mại phải thực hiện tái chế hoặc đóng phí hỗ trợ hoạt động tái chế chất thải.
Nhà sản xuất nhập khẩu sản phẩm điện, điện tử thực hiện trách nhiệm tái chế từ ngày 1 tháng 1 năm 2025.
Nhà sản xuất nhập khẩu phương tiện giao thông, ô tô, xe máy thực hiện trách nhiệm tái chế từ ngày 1 tháng 1 năm 2027.
Theo luật thì cái chính sách này phải đi vào có hiệu lực đối với cái mảng thu gom và tái chế từ đầu năm 2000.
Tuy nhiên là với cái việc mà chậm ban hành các cái văn bản hướng dẫn.
Thì tôi cho rằng là cũng cần xem xét đến.
Cái sự thử nghiệm hoặc một cái lộ trình trong năm nay.
Chính sách mới tạo nên những cơ hội để doanh nghiệp chia sẻ trách nhiệm.
Cũng như gánh nặng mà chất thải đặt lên cộng đồng nơi họ sản xuất kinh doanh.
Và cũng nhằm mục đích đạt được phát triển bền vững cho mô hình doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, việc thực hiện EPR cũng sẽ giúp doanh nghiệp đáp ứng được yêu cầu ngày càng cao của đối tác.
Từ đó có cơ hội tham gia sâu rộng vào chuỗi giá trị toàn cầu.